Các thông tin đáng chú ý khác.
Mới đây, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang cho biết, đơn vị đang phối hợp với Công an xã Đạo Thạnh.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ có liên quan để điều tra làm rõ nguyên nhân nam thanh niên tử vong dưới gầm cầu Hùng Vương.
và xác định danh tính nạn nhân.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 20 giờ ngày 15 tháng 2, người dân sống gần cầu Hùng Vương thuộc địa bàn cấp 1.
Xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho, phát hiện nam thanh niên khoảng 25 tuổi nằm bất động dưới gầm cầu, liền điện báo cơ quan chức năng.
Qua kiểm tra nhanh, nạn nhân mặc quần đùi màu xanh đen, áo sơ mi trắng dài tay, bên ngoài mặc áo khoác xanh đen dài tay.
Nhưng không mang theo giấy tờ tùy thân. Qua test nhanh, nạn nhân dương tính với Covid-19.
Công an thành phố Mỹ Tho, Tiền Giang thông báo ai là thân nhân của nạn nhân trên.
Thì liên hệ với công an thành phố Mỹ Tho để cung cấp thông tin. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.